Ngày hôm nay thì các chuyên gia dự báo miền Bắc trời sẽ tăng nhiệt trưa chiều hửng sáng.
Nhiệt độ sẽ tăng từ khoảng từ 6 đến 7 độ, mức nhiệt cao nhất là từ 17 đến 22 độ C.
Hai ngày cuối tuần thì Hà Nội sẽ bước vào một trạng thái thời tiết ấm áp.
Tuy nhiên về đêm và sáng sớm thì vẫn sẽ có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Điều này sẽ khiến việc di chuyển khá bất tiện, đường trơn, tầm nhìn giảm thấp.
Nên quý vị cần đặc biệt lưu ý khi đi trên đường.
Còn tại Nam Bộ thì thời tiết vẫn khá nóng.
Đông Nam Bộ nhiệt độ giao động từ khoảng là 34 đến 35 độ C.
Tây Nam Bộ nhiệt độ thấp hơn trong khoảng là 32 ba mươi ba độ.
Chiều tối thì sẽ xuất hiện mưa trái mùa ở Đông Nam Bộ.
Tuy có mưa nhưng dự báo thời tiết vẫn nóng bức khó chịu.
Và vừa rồi là những lưu ý về thời tiết.